Nhằm đưa các sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm được sản xuất theo chuỗi cung ứng nông sản.
Thực phẩm an toàn phục vụ cho nhu cầu của người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức Hội chợ Xuân Canh Tý 2020.
Với 120 gian hàng đến từ các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn các tỉnh thành.
Hợp tác xã sản xuất, các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, làng nghề thủ công truyền thống.
Hội chợ đã giới thiệu đến người dân thủ đô và các vùng lân cận những sản phẩm nông sản thực phẩm của các vùng miền.
Như gà Tiên Yên, chả mực Quảng Ninh, lợn mán, thủy sản mắm Phú Quốc, rau an toàn, chè và sữa Mộc Châu.
Các loại gạo đặc sản măng mộc nhĩ Tuyên Quang, miến Bắc Cạn, trái cây đặc sản ba miền.
Các sản phẩm ô cốp phục vụ Tết Nguyên đán cổ truyền.
Hội chợ sẽ diễn ra từ nay đến ngày 22 tháng 1 năm 2020.
Tức 28 tháng Chạp, tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.